Vừa qua, Trung tâm Y tế tp Hà Tĩnh đã tiếp nhận bệnh nhân TPM vào viện trong tình trạng khó thở.
Đau ngực dữ dội, tim tái, huyết áp tụt. Ngay sau đó, bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay khi vào khoa cấp cứu chống độc được khoảng 3 phút, bệnh nhân bị ngừng tuần hoàn.
Các bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu ngưng tuần hoàn cho bệnh nhân theo phác đồ.
Với sự nỗ lực của các y bác sĩ, bệnh nhân được hồi phục hoàn toàn và nhanh chóng được hội trần chuyển đến khoa tim mạch.
Qua hội trần, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị sốc tim, nhồi máu cơ tim, suy đa tạng nên được chỉ định can thiệp mạch vành và đặt stent động mạch vành.
Sau can thiệp, bệnh nhân duy trì ba thuốc vận mạch liều cao, thở máy và được chuyển lên khoa hồi sức tích cực để điều trị.
Tại khoa hồi sức tích cực, bệnh nhân tiếp tục được lọc máu liên tục, dùng kháng sinh để hỗ trợ các tạng.
Đến ngày 10 tháng 5, bệnh nhân dần hồi phục, tỉnh táo, huyết động ổn định và đã được rút ống nội khí quản, ngưng thở máy, ngừng thuốc vận mạch.
Đến nay, bệnh nhân đã hoàn toàn tỉnh táo, không còn đau ngực, không sốt và có thể tự ăn, dự kiến có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ Phạm Hữu Đà, trưởng khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa tỉnh cho biết.
Đây là một ca bệnh rất nặng, phải áp dụng kỹ thuật chuyên sâu nhất của Bệnh viện Đa khoa tỉnh là can thiệp mạch vành, đặt stent để cấp cứu cho người bệnh.
Nhờ có sự phối hợp kịp thời, nhịp nhàng giữa các chuyên khoa với nhau, bệnh nhân đã được cứu sống.
Nhồi máu cơ tim là hiện tượng một cục huyết khối đột ngột làm tắc động mạch vành, mạch máu nuôi xung quanh cơ tim.
Hiện tượng này làm cho máu không kịp chảy tới nuôi phần cơ tim và là một phần cơ tim bị chết đi.
Tắc mạch máu lớn có thể làm cho quả tim của bạn ngừng đập hoặc nó có thể gây ra một chứng rối loạn nhịp chết người.
Chúng ta vẫn nghĩ nhồi máu cơ tim giống như các bộ phim vẫn chiếu ở trên truyền hình là một người đột ngột ôm lấy ngực và ngã ra.
Nhưng thực sự không phải vậy.
Có rất nhiều người chỉ cảm nhận được cơn đau ngực rất nhẹ hoặc cảm thấy chỉ có khó chịu ở dưới xương ức.
Các dấu hiệu này có thể thoáng qua rồi lại bình thường.
Thậm chí có những người nhồi máu cơ tim không nhận thấy những triệu chứng này cho đến khi có những triệu chứng khác xảy ra.
Triệu chứng cảnh báo rõ ràng nhất đó là cơn đau ngực.
Cơn đau ngực thường ở giữa xương ước và kéo dài trong một phút.
Cơn đau có thể xuất hiện rồi lại hết đi, tuy nhiên lại đau lại.
Cơn đau sẽ làm cho chúng ta cảm thấy như có gì ép lên ngực, đau như dao đâm hoặc cảm thấy nghẹt thở.
Cơn đau cũng có thể xuất hiện ở các vị trí khác như ở phía sau lưng, trên cổ, trên hàm hoặc vùng dưới dạ dày.
Khó thở thường xuất hiện đi kèm với cơn đau ngực.
Một số triệu chứng khác của nhồi máu cơ tim cũng có thể đi kèm như lạnh toát mồ hôi, nôn hoặc đau đầu nhẹ.
Khi có một cơn đau ngực như vậy, hãy đến bệnh viện gần nhất để có thể thăm khám kịp thời.
Hiện nay tại nước ta đã có hơn 55 trung tâm tim mạch can thiệp trên 20 tỉnh thành phố.
Khi nhồi máu cơ tim, bạn cần phải tới những trung tâm tim mạch để can thiệp.
Khi có đau ngực, thậm chí bạn không chắc chắn là cơn đau ngực như miêu tả như trên, bạn cũng cần phải đến bệnh viện để kiểm tra.
Nam giới trên 45 tuổi và nữ giới trên 50 tuổi là nhóm người có nguy cơ cao bị nhồi máu cơ tim.
Tuy nhiên, kể cả những người trẻ cũng có thể bị nhồi máu cơ tim nhưng tỷ lệ ít hơn.
Những người trước đó đã có nhồi máu cơ tim thì rất dễ bị nhồi máu cơ tim lần tới.
Những người có tiền sử gia đình bị nhồi máu cơ tim sớm như bố mẹ, anh chị em ruột bị nhồi máu cơ tim dưới 55 tuổi.
Và mẹ hoặc chị em gái có nhồi máu cơ tim dưới 65 tuổi.
Những bệnh nhân có đái tháo đường.
Những bệnh nhân này đều có nguy cơ bị nhồi.
Máu cơ tim tương tự như những bệnh nhân đã bị nhồi máu cơ tim, tỷ lệ bị nhồi máu là rất cao.
Những người có những yếu tố nguy cơ cao như những người có bệnh nhân bị dối loạn mỡ máu, huyết áp cao.
Hút thuốc lá, béo phì, ít hoạt động thể lực cũng là những người dễ bị nhồi máu cơ tim.
Hiện nay có 5 nhóm nhồi máu cơ tim khác nhau, tùy thuộc vào bản chất, nguyên nhân gây ra nhồi máu.
Trong đó hay gặp nhất và nguy hiểm nhất đó là nhồi máu cơ tim tuyết 1.
Nhồi máu cơ tim tuyết 1, đây là tình trạng nhồi máu cơ tim thể tự nhiên do nứt vỡ mảng xơ vữa gây ra huyết khối bị tắc nghẽn mạch vành.
Bên cạnh đó, đó là sự thay đổi động học, các dấu ấn sinh học của cơ tim hay còn gọi là men tim theo thời gian.
Những hình ảnh trên điện tâm đồ sẽ góp phần giúp chẩn đoán chính xác nhồi máu cơ tim tuyết 1 thuộc thể đoạn ST chênh lên hay không chênh lên.
Điều này rất quan trọng vì sẽ có phương pháp điều trị là khác nhau.
Nếu bị nhồi máu cơ tim có đoạn ST chênh lệch, điều quan trọng là người bệnh phải được điều trị nhanh chóng để giảm thiểu các tổn thương cho tim.
Đây là dạng nhồi máu cơ tim nghiêm trọng nhất và cần được can thiệp khẩn cấp.
Nhồi máu cơ tim tuyết thai.
Nhồi máu cơ tim loại 2 là loại nhồi máu cơ tim không có sự nứt vỡ của xơ vữa động mạch mà do các nguyên nhân bên ngoài tác động ra.
Gây ra tình trạng mất cân đối giữa cung và cầu oxy cho tim như co thắt mạch vành, bóc tách mạch vành, thuyên tắc mạch vành, thiếu máu nặng.
Suy hô hấp, rối loạn nhịp tim nhanh hoặc rối loạn rung thất hoặc chậm nặng, tụt huyết áp hoặc sốc.
Tăng huyết áp nặng cũng có thể kèm theo phì đại thất trái hoặc không có những yếu tố gây căng thẳng cơ tim khác.
Nhồi máu cơ tim tuyết ba.
Đây là loại nhồi máu cơ tim có thể gây ra đột tử trước khi có mẫu xét nghiệm.
Nhồi máu cơ tim tuyết 4.
Đột quỵ tim tuyếp 4 là loại nhồi máu cơ tim có liên quan đến can thiệp động mạch vành.
Lại được chia làm ba loại, loại 4A, 4B và.
4C. Tuyết 4A, nhồi máu cơ tim sau khi được can thiệp mạch vành, dấu ấn sinh học men tim.
Troponin tăng ít nhất 5 lần mức trên của 99% bách phân vị hoặc tăng lớn hơn 20% so với ban đầu nếu giá trị này tăng.
Tuyết 4B, nhồi máu cơ tim liên quan đến huyết khối khi đặt stent mạch vành hoặc phẫu thuật.
Lúc này, thời gian hình thành huyết khối so với thời gian đặt điểm stent mạch vành là một vấn đề quan trọng cần phải ghi nhận.
Có thể chia thành các giai đoạn như sau. Giai đoạn cấp tính từ 0 đến 24 giờ, bán cấp từ 24 giờ đến 30 ngày.
Muộn, thời điểm trên 30 ngày tính đến một năm. Rất muộn, trên một năm từ thời điểm đặt stent mạch vành.
4C, nhồi máu cơ tim liên quan đến sự tái hẹp trong stent hoặc tái hẹp sau khi nong động mạch vành, bong bóng từ vùng nhồi máu cơ tim.
Nhồi máu cơ tim tuyếp.
Năm là loại nhồi máu cơ tim sau khi phẫu thuật bắc câu nối động mạch vành.
Lúc này, chỉ số troponin tăng ít nhất 10 lần ở mức trên 99% bách phân vị.
Bác sĩ có thể phân biệt được các loại nhồi máu cơ tim dựa vào việc phân loại nhồi máu cơ tim theo cơ chế và nguyên nhân.
Dựa trên điều này, bác sĩ sẽ đưa ra những phương pháp cấp cứu, chăm sóc và phương pháp điều trị phù hợp.
Góp phần cứu sống, duy trì chất lượng sống cho người bệnh sau khi điều trị.
Người bệnh có thể gặp cơn nhồi máu cơ tim bất ngờ, một số trường hợp sẽ được cảnh báo hàng giờ, hàng ngày, hàng tuần bằng các dấu hiệu như.
Cơn đau ngực, người bệnh có thể cảm thấy xoắn vặn ở trong lồng ngực, sau xương ước hoặc ngực trái.
Đau tức đè nặng, mức độ tăng dần khi ngồi nghỉ, kéo dài trên 15 phút, đau lan lên cổ, cằm, sau lưng, vai hoặc cánh tay.
Trong cơn đau kèm theo hồi hộp, mệt, khó thở, hốt hoảng, ngất xỉu, vã mồ hôi, đau không giảm khi ngậm hoặc xịt thuốc. Một số.
Trường hợp đặc biệt như người cao tuổi, phụ nữ có nền bệnh đái tháo đường thì không có triệu chứng đau ngực, nhưng dấu hiệu tương tự bao gồm khó thở, thay đổi tri giác, ngất hoặc tụt huyết áp.
Một số trường hợp đau vùng bụng trên rốn, buồn nôn và nôn. Không phải ai cũng có triệu chứng giống nhau, mỗi người một kiểu.
Chẳng hạn, một số người có cảm giác đau nhẹ, một số người lại đau nặng, một số người khác lại có dấu hiệu đầu tiên là ngừng tim đột ngột.
Khi xuất hiện các triệu chứng nhồi máu cơ tim, người bệnh cần nhanh chóng đến cơ sở y tế có chuyên khoa để can thiệp tim mạch cần nhất, điều trị kịp thời.
Hiện nay, các phương pháp tim mạch can thiệp có thể giúp mở thông lại động mạch vành, giúp đập lại dòng máu và cứu sống người bệnh.
Các phương pháp tim mạch can thiệp có thể giúp cho bệnh nhân giảm thiểu các triệu chứng, làm bệnh nhẹ đi, dự phòng tối đa các tổn thương cơ tim.
Khi bị nhồi máu cơ tim, việc tiến hành các biện pháp can thiệp nhanh nhất có thể giúp cho cơ hội người bệnh được cải thiện, từ đó tăng tiên lượng của bệnh nhân.
Phương pháp điều trị tim mạch có hiệu quả nhất nếu chúng ta làm trong giờ đầu tiên sau khi xuất hiện cơn nhồi máu cơ tim.
Hoặc ít hơn 6 tiếng sau khi bị nhồi máu cơ tim thì sẽ đem lại hiệu quả hơn rất nhiều.
Chậm trễ mỗi giờ sẽ làm tăng tỷ lệ tử vong cho người bệnh.
Chính vì vậy, ngay khi xuất hiện các triệu chứng, cần để đưa bệnh nhân tới bệnh viện hoặc trung tâm tim mạch.
Can thiệp càng sớm càng tốt, tránh để lại những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Việc chậm trễ hơn mỗi giờ sẽ tăng tỷ lệ tử vong cho người bệnh.